Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã có văn bản yêu cầu các cấp các ngành tích cực hưởng ứng phong trào thi đua đặc biệt.
Cả nước đoàn kết chung sức đồng lòng thi đua phòng chống và chiến thắng đại dịch covid 19.
Do Thủ tướng Chính phủ và các cấp các ngành, Mặt trận Tổ quốc, các đoàn thể phát động, học tập, chia sẻ nhân rộng kinh nghiệm.
Mô hình, cách làm hay, phù hợp hiệu quả phòng chống dịch như siêu thị không đồng, chợ không đồng.
Ủy ban nhân dân thành phố cũng yêu cầu thành lập đoàn kiểm tra liên ngành do lực lượng công an, y tế, thanh tra làm nòng cốt.
Tiến hành kiểm tra đột xuất về công tác phòng chống dịch và việc thực hiện giãn cách xã hội.
Tại tất cả các cơ quan đơn vị doanh nghiệp trên địa bàn, rà soát kiểm tra các doanh nghiệp không thuộc nhóm sản xuất kinh doanh mặt hàng thiết yếu.
Yêu cầu chấp hành nghiêm việc cấp giấy đi đường và phê duyệt phương án sản xuất kinh doanh trong điều kiện phòng chống dịch.
Kiên quyết xử phạt và cho tạm dừng hoạt động tại những đơn vị không chấp hành quy định.
Sở Giao thông Vận tải thành phố cũng phối hợp với các đơn vị có liên quan ra soát các quy định an toàn phòng chống dịch.
Tham mưu cho Ủy ban Nhân dân thành phố báo cáo cấp có thẩm quyền bãi bỏ các quy định không phù hợp để xử lý linh hoạt.
Tạo điều kiện thuận lợi cho việc vận tải, lưu thông hàng hóa, nhất là hàng hóa thiết yếu phục vụ phòng chống dịch.
Phục vụ đời sống nhân dân và nguyên vật liệu sản xuất hàng hóa xuất nhập khẩu.
Theo thống kê trên cổng thông tin tiêm chủng quốc gia, tính đến 12 giờ trưa ngày hôm nay 26 tháng 8.
Thì đã có hơn 18 triệu liều vaccine covid 19 được tiêm chủng trên toàn quốc.
Có 10 tỉnh thành phố tiêm chủng vaccine nhanh bao gồm Bắc Giang, Bình Phước, Đồng Tháp, Vĩnh Long, Cà Mau.
Sóc Trăng, Bắc Ninh, Thành phố Hồ Chí Minh, Tiền Giang, Điện Biên.
Đến nay thì Việt Nam đã tiếp nhận khoảng 24 triệu liều vaccine phòng chống COVID-19 từ nhiều nguồn khác nhau.
Vào tối ngày hôm qua 25 tháng 8 thì 500.000.
Liều vaccine Pfizer thuộc lô viện trợ thêm 1 triệu liều được Phó Tổng thống Mỹ Kamala Harris.
Công bố vào ngày 25 tháng 8 đã về tới thành phố Hồ Chí Minh.
Trong sáng ngày hôm nay thì Phó Tổng thống Mỹ Harris đã tới Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Chứng kiến trao 270.000 liều vaccine COVID-19 thuộc đợt tài trợ này.
Thưa quý vị, sáng nay Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Lào Cai đã kích hoạt.
Và đưa bệnh viện giã chiến.
Đầu tiên trên địa bàn và hoạt động điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Bệnh viện có công suất 150 giường bệnh, trong đó có đầy đủ các khu vực dành cho việc tiếp đón, phân loại.
Người bệnh, khu chăm sóc điều trị người bệnh, khu nhà ăn, khu nghỉ ngơi cho cán bộ lực lượng phục vụ.
Được đảm bảo bố trí theo nguyên tắc một chiều, phòng chống lây nhiễm chéo, thuận lợi cho việc chăm sóc.
Và điều trị cùng lúc nhiều bệnh nhân covid mười chín.
Các phòng bệnh cũng được lắp đặt camera để theo dõi và quản lý, đồng thời có kết nối trực tiếp.
Với phòng chỉ huy điều trị để thực hiện các y lệnh của bác sĩ trong trường hợp khẩn cấp.
Ngay sau khi kích hoạt, bệnh viện giã chiến đã tiếp nhận và điều trị 24 bệnh nhân F.
Trong ngày 27 tháng 8, toàn bộ 55 bệnh nhân covid mười chín tại các cơ sở trên địa bàn tỉnh.
Sẽ được chuyển qua bệnh viện giã chiến để tiếp tục điều trị.
Thưa quý vị, tuy cả nước đang trải qua đợt dịch thứ tư nhưng tỉnh Quảng Bình, địa phương xuất hiện.
Ca nhiễm covid 19 trong cộng đồng đầu tiên chỉ cách hơn một tháng đã tiếp tục.
Đấu chọi với đợt bùng phát dịch lần thứ hai sau hơn 3 tuần không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Theo đó, tính đến 18 h ngày 25 tháng 8, qua quá trình triển khai truy vết xét nghiệm.
CDC Quảng Bình đã ghi nhận thêm 23 ca mắc covid mười chín mới, trong đó chủ yếu là các ca lây nhiễm.
Trong cộng đồng và có yếu tố dịch tễ liên quan tới một ngư dân xã Hải Phú, huyện Bố Trạch.
Bị dương tính sau khi buôn bán ở cảng cá Thọ Quang, thành phố Đà Nẵng.
Tỉnh Quảng Bình đang khẩn trương xét nghiệm trên diện rộng, truy vết và tiếp tục.
Phát hiện nhiều ca dương tính khi test nhanh. Hiện tỉnh Quảng Bình đã ra quyết định thực hiện.
Chỉ thị 15 trên toàn tỉnh, chỉ thị 16 cho các địa phương có ca lây nhiễm thuộc địa bàn.
Thành phố Đồng Hới, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình và Tuyên Hóa.
Thưa quý vị, thực hiện công điện của Thủ tướng Chính phủ ngày 23 tháng 8 về việc tăng cường.
Các biện pháp chống dịch covid 19 trên toàn quốc, trong đó thì chú trọng đến công tác an sinh xã hội.
Cụ thể, tại các địa bàn thực hiện giãn cách xã hội, Thủ tướng yêu cầu phải đảm bảo lương thực.
Thực phẩm, các dịch vụ thiết yếu cho người dân, nhất là người nghèo, người già, phụ nữ và trẻ em.
Nhóm người yếu thế, người dễ bị tổn thương, huy động mọi nguồn lực xã hội, phát huy tinh thần.
Tương thân tương ái, giúp đỡ lẫn nhau, hoạt động thiện nguyện, không để bất cứ người dân nào.
Thiếu ăn, thiếu mặc. Hiện nay thì công tác này đang được các địa phương thực hiện một cách quyết liệt.
Những ngày này, những người dân sinh sống nơi công cộng, không có nơi cư trú.
Đang được các lực lượng chức năng của thành phố Hồ Chí Minh vận động đưa về trung tâm.
An sinh xã hội, đặc biệt là các đối tượng người cao tuổi, người khuyết tật, trẻ em.
Để lo ăn uống, chăm sóc sức khỏe và tránh các nguy cơ lây lan dịch bệnh trong cộng đồng.
Trong tình hình dịch bệnh bây giờ mà để cho bà con mình sống cơ nhỡ thì cái quan điểm đó là.
Thấy là nó không có được. Cho nên là lãnh đạo quận thì cũng đã có những cái chủ trương ngay từ đầu.
Là phải xem xét để tính toán làm sao tìm một cái nơi để đưa bà con là về khu này. Rà soát lên danh sách những cái đối tượng lang thang cơ nhở, không rõ nơi cư trú, thực hiện test nhanh Covid.
Nếu những vị này là thuộc diện là âm tính thì phối hợp với Ủy ban 13 phường gửi vào trung tâm bảo trợ xã hội để thực hiện là chăm lo.
Bên cạnh việc nhanh chóng triển khai gói hỗ trợ của chính phủ và địa phương.
Hiện nay các tỉnh thành đang thực hiện giãn cách xã hội, nỗ lực vận động các nguồn lực để kịp thời giúp đỡ người dân gặp khó khăn.
Thực hiện đi từng ngõ hẻm, rà soát từng nhà, từng đối tượng với mục tiêu không để.
Ai bị đói ăn, thiếu mặc.
Những ngày này, hàng triệu túi quà an sinh đã được trao đến tận tay từng người dân với ý nghĩa sẻ chia to lớn. Mấy anh chiến sĩ, mấy anh lực lượng chức năng đã cố gắng là hỗ trợ là dân là hết hết mức có thể. Nên là em cũng không biết nói gì hơn là chỉ biết cảm ơn thôi, và mình thực hiện 5K ở nhà và không đi ra bên ngoài cho đến khi mà.
Về phía Chính phủ đã kịp ban hành các cái gói hỗ trợ một cách kịp thời, nhanh chóng nhất cho những cái người mà gặp khó khăn.
Với phương châm là không để một ai tụt lại phía sau cũng như là không để một ai thiếu đói.
Chúng tôi cho rằng cái chính sách của Đảng và Nhà nước là rất kịp thời và mang cái tính nhân văn sâu.
Về phía chính quyền, các ngành chức năng thì cũng đã có những cái chương trình để hỗ trợ.
Đảm bảo các nguồn lương thực thực phẩm để hỗ trợ cho người dân.
Thực hiện các biện pháp giãn cách xã hội.
Tuy nhiên thì cũng vẫn cần cái sự chung tay và ủng hộ của nhân dân cả nước.
Chính vì vậy mà chúng tôi cũng đã kêu gọi mặt trận các tỉnh tiếp tục vận động nhân dân của các cái địa phương trong cả nước.
Phát huy cái truyền thống tương thân tương ái để ủng hộ cho các cái tỉnh bị ảnh hưởng nặng của dịch bệnh Covid-19.
Hiện nay, để kịp thời tiếp nhận phản ánh của người dân.
Nhiều địa phương đã thành lập ngay các trung tâm cứu trợ.
Tạo đường dây nóng hỗ trợ người dân mọi lúc mọi nơi.
Mọi vấn đề. Các thông tin sẽ ngay lập tức được kết nối và chia sẻ.
Ngay sau đó, nhanh chóng đến với người dân, đặc biệt là đáp ứng các nhu cầu về lương thực, thực phẩm, nhu yếu phẩm.

Cái sự điều phối và phân công các cái tổ chức để đến với từng địa bàn, đến với từng người dân. Và phần nào thì trong thời gian vừa qua chúng tôi thấy là những cái phối hợp đó, cái việc thiết lập đường dây nóng thì cũng đã thực hiện được phương châm là chúng ta đã nắm được cơ bản các cái đối tượng có những cái hoàn cảnh khó khăn cần được giúp đỡ.
Vâng, thưa quý vị khán giả, trong cuộc chiến với dịch bệnh Covid-19.
Mục tiêu trước hết, trên hết và quan trọng nhất được Đảng, Chính phủ đặt ra.
Đó là bảo vệ sức khỏe và an toàn tính mạng của nhân dân.
Vào thời điểm này thì yêu cầu cấp thiết.
Là phải thực hiện nghiêm các biện pháp giãn cách xã hội.
Và muốn thực hiện được tốt thì phải lo được đời sống của nhân dân.
Để người dân yên tâm, ai ở đâu ở yên đấy.
Việc này thì không chỉ cần sự nỗ lực của các cấp chính quyền.
Mà còn cần sự san sẻ, chung tay của cả cộng đồng trên tinh thần đùm bọc lẫn nhau.
Bầu ơi thương lấy bí cùng.
Thấu hiểu khó khăn của người dân.
Những ngày này, lực lượng công an cả nước cũng đang chung tay hỗ trợ những phần quà.
Phần lương thực thực phẩm thiết yếu cho người dân.
Cùng với các ngành chức năng khác.
Lực lượng công an đang san sẻ để tiếp thêm sức.
Giúp người dân, đặc biệt là những người khó khăn, vượt qua dịch bệnh.
Bên công an bên phường 2 có cho được lãnh phần quà.
Thì cũng chắc cũng bớt đi một phần nào, xin cảm ơn.
Mong muốn sau này hết dịch thì công việc nó ổn định lại.
Thì cũng giống như ban đầu và tất cả mong muốn ai cũng đều như vậy.
Đơn vị vũ trang như công an, bộ đội.
Tham gia rất nhiều đến những cái hoạt động mà mang tính chất gọi là xã hội rộng lớn.
Giúp đỡ những người già yếu neo đơn.
Rồi thì.
Ốm đau chẳng hạn này, hay là có những cái gặp những cái khó khăn trong cuộc sống.
Lực lượng công an của chúng ta cũng như quân đội của chúng ta tham gia rất là tích cực.
Và đóng góp một phần rất là to lớn vào cái sự nghiệp mà chăm lo cho đời sống nhân dân.
Và để mà ổn định cái đời sống của người dân ở mọi miền đất nước.
Trong suốt làn sóng dịch lần thứ tư này.
Nhiều cá nhân, tổ chức, doanh nghiệp với cái tâm và tấm lòng thiện nguyện.
Đã huy động các nguồn lực để hỗ trợ người dân.
Đặc biệt là người nghèo, người già.
Phụ nữ và trẻ em, nhóm người yếu thế, người dễ bị tổn thương.
Người góp sức, người góp của, người kết nối với nhiều cách làm khác nhau.
Song tất cả đều hướng đến mục tiêu không để ai bị bỏ lại phía sau.
Cũng mong muốn là truyền tải cái thông điệp là.
Tấm lòng mùa dịch san sẻ yêu thương cùng thành phố đồng lòng chống dịch.
Và như vậy thì là một tháng sau nữa thành phố chúng ta sẽ cơ bản kiểm soát được tình hình dịch bệnh.
Thấy những người thuê trọ họ cũng khó khăn.
Kéo dài cho nên là cũng tự nguyện để bớt tiền phòng trọ và giúp công nhân họ ở đây họ sống được cho yên tâm.
Ví dụ như là hội đồng hương. Đấy, tôi thấy hội đồng hương một số tỉnh họ làm cũng rất tốt.
Rồi là tổ chức hội đồng các cái dòng họ.
Rồi những cái hội đồng môn rồi rất là nhiều những cái tổ chức hiện nay có đấy.
Thì đây chính là lúc tốt hơn bao giờ hết là phát huy vai trò của các cái tổ chức.
Thì mỗi người góp một chút, chung tay chung sức.
Thì mới giải quyết được.
Nó phải làm sao đó nó lan tỏa rộng rãi.
Mới đây, nhiều ứng dụng công nghệ như SOS Map, Gọi Đò ơi hay Zalo Connect.
Cũng đã được cộng đồng phát triển nhằm kết nối và phân bổ hiệu quả nguồn lực thiện nguyện.
Kịp thời giúp đỡ các trường hợp khó khăn, đúng người, đúng lúc.
Có thể thấy, trong dịch bệnh, tình dân tộc, nghĩa đồng bào lại được thể hiện rõ nét hơn bao giờ hết.
chúng tôi rất là mong
Chúng tôi rất là mong.
Đối với nhân dân ở các cái tỉnh đang bị ảnh hưởng nặng nề của dịch bệnh.
Tin tưởng vào cái chủ trương đúng đắn của Đảng, Nhà nước.
Cũng như là tin tưởng vào cái sự đồng hành.
Luôn luôn chia sẻ của mặt trận và các cái tổ chức.

mà không được quan tâm không được chia sẻ

Quan tâm, không được chia sẻ, để rồi chúng ta.
Chúng ta thấy rằng là nếu như mà không có một cái gọi là sức sống văn hóa trường tồn.
Nếu như không có một cái tính cộng đồng sâu sắc.
Nếu không có sự thống nhất chỉ đạo từ Đảng, Nhà nước đến các địa phương.
Không có sự phối kết hợp giữa các lực lượng chính trị.
Các cái gọi là các tổ chức quần chúng với lại nhân dân.
Và nếu nhân dân không thực sự đoàn kết và theo sự chỉ đạo của Đảng, Nhà nước.
Thì rõ ràng là cái công cuộc phòng chống dịch của chúng ta sẽ không đạt được những cái thắng lợi.
Rực rỡ như thời gian vừa qua.
Tinh thần tương thân tương ái, đùm bọc lẫn nhau sẽ trở thành sức mạnh đoàn kết.
Để tất cả cùng đồng sức đồng lòng vượt qua khó khăn và chiến thắng dịch bệnh.
Chiến thắng dịch bệnh là chiến thắng của nhân dân.